Muốn con tăng trưởng chiều cao này, tăng trưởng cân nặng theo đúng những cái mức chuẩn mà các nhà khoa học đã đề ra.
Thì thường là có xu hướng ép con ăn, ép con ăn nhiều, thấy con mình kiểu bỏ ăn thì sẽ tìm mọi cách để ép con ăn đúng với những gì mà mình đã đặt ra.
Thì xin được hỏi Phó Giáo sư Tiến sĩ Lê Bạch Mai là điều này sẽ ảnh hưởng như thế nào đối với trẻ, có tốt hay không?
Vâng, khi mà các ông bố bà mẹ mong muốn con ăn với một cái số lượng mà theo cái đánh giá của em bé là như vậy là vượt quá sức mình.
Em bé từ chối ăn thì ông bố bà mẹ lại, các bậc phụ huynh thì lại ép bé.
Và khi ép như vậy thì làm cho bé có cảm giác là đầu tiên là những cái phản ứng, tôi phản ứng lại trước những cái bữa ăn đấy thì ép.
Nhưng bữa sau chưa ép thôi đã phản ứng rồi, bởi vì chống đối trước đi là vừa.
Thế sau đó thì ép quá thì làm cho bé chán ăn.
Không thích ăn, rồi thậm chí có những bé dẫn đến là sợ ăn.
Và khi mỗi một khi mà thìa bát lanh canh hay cái đĩa đưa ra hay là những cái khẩu trang để chuẩn bị cho bé trong bữa ăn.
Được đưa ra thì bé đã cảm thấy là bị ức chế vô cùng rồi.
Cho nên bữa ăn không phải là một niềm vui mà trở thành là một cực hình đối với bé.
Mà khi đã là một cực hình thì chắc chắn là bé không thể nào mà tiết dịch tiêu hóa tốt được.
Không thể đón nhận bữa ăn ấy một cách hào hứng được.
Cho nên cái quá trình tiêu hóa các cái thức ăn ở trong ống tiêu hóa cũng như việc tiết dịch của các tuyến tiêu hóa.
Thì sẽ không thể nào mà tốt được.
Và vì thế ảnh hưởng đến quá trình tiêu hóa thức ăn và hấp thu thức ăn.
Và chắc chắn rằng kéo dài thì sẽ ảnh hưởng đến cái vấn đề cung cấp các chất dinh dưỡng cho sự phát triển toàn diện của cơ thể bé.
Vâng ạ. Rất cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Lê Bạch Mai.